Chiều nay, số người thiệt mạng trong thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã lên tới gần 44.000 người.
Hiện các cơ quan cứu trợ quốc tế đang đẩy nhanh các nỗ lực khắc phục hậu quả động đất.
Cũng như là hỗ trợ hàng triệu người mất nhà cửa và chịu ảnh hưởng bởi động đất.
Ngày hôm nay đã có thêm ít nhất 5 người sống sót kỳ diệu và được giải cứu khỏi đống đổ nát.
Sau 11 ngày xảy ra thảm họa động đất.
Hội Trăng Lưỡi Liềm Đỏ Thổ Nhĩ Kỳ đã triển khai hơn 5.000 nhân viên và tình nguyện viên.
Phân phát hơn 31 triệu suất ăn nóng cho những người đang phải ở ngoài trời và trong những khu tạm trú khẩn cấp.
Còn tại Syria, khoảng 4.000 tình nguyện viên và nhân viên đã được cử đến những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Và đã tiếp cận được 365.000 người.
Tổng thống Syri Bashar Assad nhấn mạnh công tác ứng phó với thảm họa sẽ cần nhiều nguồn lực hơn những gì chính phủ đang có.
Tuy nhiên, tình hình xung đột đã gây khó khăn cho công tác cứu trợ.
Trong tuần này, Tổng thống Assad đã cho phép mở thêm hai cửa khẩu để tạo điều kiện cho công tác cứu trợ.